Ngày 18 tháng 2, cuộc họp đầu tiên trong năm 2020 của Ủy ban Điều phối Kết nối ASEAN đã diễn ra tại trụ sở Ban thư ký ASEAN ở Jakarta, Indonesia.
Đại sứ Trần Đức Bình, trưởng phái đoàn Việt Nam tại ASEAN đã chủ trì cuộc họp trong vai trò là Chủ tịch ACCC.
Theo đó, trong thời gian tới, ASEAN sẽ tập trung nguồn lực, vận động các bên đối tác tham gia hỗ trợ nguồn lực và thúc đẩy các dự án trong lĩnh vực chiến lược.
Và đặc biệt là dành ưu tiên cao cho các dự án thuộc ba sáng kiến chưa được triển khai.
Cụ thể, ASEAN sẽ ưu tiên triển khai các dự án về xây dựng dữ liệu, về các tuyến thương mại, xây dựng từ điển về dữ liệu mở ASEAN.
Tăng cường phát triển các nền tảng số ASEAN, nâng cao đào tạo dạy nghề và phát triển nguồn nhân lực ASEAN trong giai đoạn mới.
Cuộc họp cũng nhất trí cần thông tin và khuyến khích sự tham gia của đồng bộ các cơ quan chuyên ngành của ASEAN trong triển khai các dự án MPAC năm 2025.
Tăng cường cơ chế phối hợp và liên kết việc triển khai MPAC 2025 với các sáng kiến kết nối khu vực với các nước đối tác.